Năm năm trước, quân và dân Việt Nam đã làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tạo nên cột mốc bằng vàng trong lịch sử đấu tranh giữ nước của dân tộc.
Được coi như là chiến thắng Bạch Đằng Chi Lăng của thế kỷ 20.
Chiến thắng đó không chỉ khẳng định sức mạnh của nghệ thuật quân sự Việt Nam.
Mà còn là chiến thắng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Với ý chí tiến công đến cùng, không nề hy sinh, gian khổ của quân và dân ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trong hội nghị đầu tháng 12 năm 1953, họp bàn về mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhấn mạnh.
Chiến dịch Điện Biên Phủ là một chiến dịch quan trọng.
Không những về quân sự mà cả về chính trị.
Không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn quân, toàn dân, toàn đảng phải tập trung hoàn thành cho kỳ được.
Bên cạnh việc gấp rút chuẩn bị hậu cần, khí tài, lực lượng.
Thì công tác tư tưởng nhằm khích lệ.
Tinh thần cán bộ chiến sĩ chiến đấu với quyết tâm cao nhất.
Để giành thắng lợi trong trận đánh quyết định này.
Được coi là yếu tố có tính quyết định.
Đáng nhẽ là đánh 10.
Nhưng mà trên là đi kiểm tra thì mới thấy được cái chuẩn bị.
Chưa chu đáo lắm, mà nhất về tinh thần tư tưởng.
Mà làm nào quyết chiến quyết thắng để thắng được cái trận này.
Thì mình chưa chuẩn bị chưa xong.
Cho nên mới để lại ngày 13.
Sau những đợt chỉnh huấn, chỉnh quân.
Diễn ra liên tục.
Mà nòng cốt là những cán bộ chiến sĩ là đảng viên.
Tinh thần của bộ đội, dân công, thanh niên xung phong lên rất cao.
Ngày 13 là đảng viên viết quyết tâm thư.
Thế rồi là anh em ngoài Đảng là viết cái khẩu hiệu.
Dán này cái mũ này, cái mũ lưới này.
Là đánh trận đầu quyết chiến quyết thắng.
Không thắng thì không về.
Thế thì chuẩn bị tư tưởng.
Về tinh thần như thế là chu đáo rồi.
Bắt đầu ngày 13 mới đánh.
Trước giờ nổ súng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư động viên.
Cán bộ chiến sĩ toàn mặt trận.
Các chú sắp ra trận.
Nhiệm vụ của các chú lần này.
Rất to lớn, khó khăn.
Nhưng rất vinh quang.
Các chú vừa được chỉnh huấn chính trị.
Vừa chỉnh huấn quân sự.
Và đã thu được nhiều thắng lợi.
Về tư tưởng và chiến thuật, kỹ thuật.
Nhiều đơn vị cũng đã đánh thắng.
Trên các mặt trận.
Bác tin chắc rằng.
Các chú sẽ phát huy thắng lợi vừa qua.
Quyết tâm vượt mọi khó khăn.
Gian khổ để làm tròn.
Nhiệm vụ vẻ vang sắp tới.
Những biện pháp công tác đảng.
Công tác chính trị.
Và bức thư động viên của Bác Hồ.
Đã giúp cho cán bộ chiến sĩ.
Và các lực lượng tham gia chiến dịch.
Điện Biên Phủ thấu triệt sâu sắc.
Ý nghĩa của chiến dịch.
Ra sức xây dựng và nêu cao tinh thần.
Ý chí quyết tâm vượt qua khó khăn.
Sẵn sàng hy sinh.
Để giành thắng lợi.
Chúng ta đánh chính thức là.
56 ngày đêm.
Mà nói là 56 ngày đêm.
Thì chúng tôi có hàng trăm trận đánh cơ.
Chứ không phải rằng là.
Chỉ có 56 ngày là 56 trận.
Hy sinh ở đây là hàng nghìn đồng chí.
Nghìn chiến sĩ.
Rồi thì chúng tôi mới.
Giành được cái thắng lợi.
Như vậy có thể thấy.
Nhân tố chính trị, tinh thần.
Luôn được củng cố.
Tạo ra sức mạnh mới.
Để quân ta tổng công kích.
Tiêu diệt hoàn toàn tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đấy cũng là.
Cái vai trò.
Của những cái người.
Đứng đầu của cấp ủy.
Để mà thực hiện.
Cái ý chí.
Của Bộ Chính trị.
Cũng như là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Rồi là ngay tại chiến trường.
Thì những cái nhân tố.
Cái nhân tố.
Tích cực nhất.
Thì vẫn là.
Các đồng chí đảng viên.
Những người gương mẫu.
Về mọi mặt.
Từ cái chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cho chúng ta cái bài học.
Đến ngày hôm nay vẫn còn nguyên.
Đó là sự lãnh đạo.
Là cái nguyên tố.
Quyết định mọi thắng lợi.
Của cách mạng.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Là thắng lợi của sức mạnh tổng hợp.
Của sức mạnh dân tộc.
Và sức mạnh thời đại.
Của sức mạnh vật chất.
Và sức mạnh tinh thần.
Trong đó biểu hiện cao nhất.
Là vai trò của nhân tố chính trị, tinh thần.
Của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Đó cũng là nguồn gốc.
Làm nên thắng lợi vĩ đại.
Của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tinh thần ấy rất cần được tiếp tục phát huy.
Để tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Đưa đất nước tiến nhanh.
Tiến mạnh lên phía trước.
Làm nên những kỳ tích mới.